Tại Hà Nội, Bộ Y tế phối hợp với Liên minh châu Âu EU tổ chức hội nghị tổng kết chương trình hỗ trợ chính sách ngành y tế do EU tài trợ.
Liên minh châu Âu EU đã đồng hành cùng Việt Nam trong lĩnh vực sức khỏe suốt hơn 20 năm qua, với tổng kinh phí tài trợ lên tới 3.500 tỷ đồng.
Chương trình hỗ trợ chính sách ngành y tế là chương trình hỗ trợ lớn nhất của EU tại châu Á, kéo dài 9 năm.
Tập trung hỗ trợ các tỉnh và huyện nghèo khó khăn nhất của Việt Nam với các hoạt động tăng cường độ bao phủ thẻ bảo hiểm y tế.
Đào tạo cán bộ y tế, sửa chữa nâng cấp bệnh viện và các trạm y tế xã, cung cấp các thiết bị y tế cơ bản.
Chuẩn hóa các tài liệu hướng dẫn dịch vụ lâm sàng và cải thiện quản lý chất lượng bệnh viện.
Chương trình đã đạt được nhiều kết quả quan trọng trong công tác chăm sóc sức khỏe người dân.
Tạo điều kiện thuận lợi để ngành y tế thực hiện các mục tiêu chiến lược phát triển bền vững.
Thực hiện bảo hiểm y tế toàn dân, cải thiện năng lực bảo đảm chất lượng dịch vụ ở tất cả các tuyến.
Xây dựng chính sách và kế hoạch hành động ngành y tế giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi.